Bộ Nội vụ Serbia vào ngày hôm nay thông báo áp dụng chế độ kiểm soát đặc biệt đối với các nhà ngoại giao Croatia.
Động thái được đưa ra sau khi phía Croatia cấm Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić tới thăm tổ hợp trại tập trung Jasenovac nằm trên lãnh thổ của Croatia.
Bộ trưởng Nội vụ Serbia Aleksandar Vulin cho biết từ 17 tháng 7, tất cả những người có hộ chiếu công vụ và ngoại giao của Croatia. Ovdje Nijedna krijumčarska banka neće proći da ne bude otkrivena, da ne bude razbijena.
Sẽ phải thông báo và giải thích cụ thể về chuyến thăm hoặc việc đi qua Serbia, đồng thời chịu chế độ kiểm soát đặc biệt.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Serbia Nikola Selakovic công bố với báo chí công hàm Serbia đã gửi cho phía Croatia.
Trong đó cho rằng việc Croatia cấm chuyến thăm của Tổng thống Vucic là không thể chấp nhận.
Tổng thống Serbia Vucic trước đó chuẩn bị có chuyến thăm cá nhân tới trại tập trung Jasenovac.
Hầu hết những người họ hàng bên nội của ông Vucic đã bị sát hại.
Trong cuộc thanh trừng sắc tộc do những người dân tộc chủ nghĩa Croatia tiến hành trong chiến tranh thế giới lần thứ hai.
Bao gồm các vụ sát hại ở Jasenovac.